không ai dám ra tại lúc đó là công an đi dữ dằn lắm ai thì cũng sợ nói bậy nơi bạ đây rồi bắt lầm bắt đồ

các đối tượng có biểu hiện bất thường trên địa bàn nhưng không mang lại kết quả
trinh sát thăm hỏi người dân về những người lạ mặt xuất hiện gần đây
nhưng cổ lao năm đó dần cười thơ thớt sống cách xa nhau

chẳng hạn là người đó thì không thấy nhau đâu gừng nó chầm khuất chứ lắm
Trong việc giả soát các biểu hiện bất thường trên địa bàn.

Lạ mặt xuất hiện gần đây, nhưng cù lao năm đó dần.
Cư thưa thớt, sống cách xa nhau, nên việc người lạ xuất hiện không phải là điều dễ thấy nếu người ta muốn giấu. Rừng lá sầm phức như vậy đó, ví dụ nữa tôi anh đi đây mà cô đi chỗ là cái ngoài đó thì không thấy nhau đâu, rừng nó sầm phức chứ lắm. Xong rồi nó chằng chịt, cái như là cái bãi đáp nó có đúng lý, nó có là hồi đó phương tiện của công an xã là không có phương tiện gì đi lội bộ mà đi thôi. Quần chúng ở rải rác nơi thì mình cũng không có dễ dàng nắm được.
Cái như bây giờ mà thông tin chút là ùm lên là thôi.
Trong khi vụ án đang rơi vào thế bí.
Thì một người dân kể cho lực lượng của ban chuyên án nghe.
Về những người thành phố xuất hiện ở nhà trường công an xã Trương Tuấn Kiệt vào ngày trước đó.